Liên quan đến trường hợp bệnh nhân thứ 17 dương tính với COVID-19 tại Hà Nội.
Ngay trong sáng nay mùng 7 tháng 3, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì hội nghị họp trực tuyến.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín để đưa ra các chỉ đạo thông tin kịp thời.
Đã xác định được 33 người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính và 90 người tiếp xúc.
Với người tiếp xúc gần hiện đang được cách ly, theo dõi chặt chẽ.
Hiện ban chỉ đạo đã lấy 27 trên 33 mẫu xét nghiệm của người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và có kết quả, trong đó hai trường hợp nghi ngờ, 25 trường hợp còn lại âm tính.
Đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp còn lại.
Phối hợp với sân bay Nội Bài để thu thập thông tin 217 trường hợp hành khách.
Và phi hành đoàn đi cùng chuyến bay VN 054 với bệnh nhân.